Hai nội dung tố giác những người sống tại tỉnh thất Bồng Lai hay còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ là loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An chuẩn bị phục hồi điều tra sau thời gian tạm đình chỉ.
Trước đó, Công an huyện Đức Hòa và Công an tỉnh Long An tiếp nhận ba nội dung tố giác các thành viên sống tại hộ nhà bà Cao Thị Cúc.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Long An đã tách riêng ba nội dung này để điều tra truy tố trước 6 bị can về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Trong 2 ngày, ngày 20 và ngày 21 tháng 7, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt các bị cáo.
tòa án nhân dân huyện đức hòa tỉnh long an đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt các bị cáo